Tại buổi họp báo thường kỳ, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng đã dành phần lớn thời gian để thông tin về các diễn biến gần đây ở khu vực Biển Đông.
Trả lời câu hỏi của phóng viên, đề nghị cập nhật tình hình và các biện pháp đấu tranh của Việt Nam từ khi tàu Hải Dương 8 trở lại xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Trong những ngày qua, nhóm tàu khảo sát Hải Dương 8 của Trung Quốc đã trở lại và tiếp tục hành vi xâm phạm nghiêm trọng vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa của Việt Nam, được xác định theo các quy định của Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển 1982.
Việt Nam đã nhiều lần giao thiệp với phía Trung Quốc về vấn đề này, yêu cầu Trung Quốc chấm dứt ngay vi phạm, rút toàn bộ tàu ra khỏi vùng đặc quyền kinh tế của Việt Nam, không có những hành vi làm gia tăng căng thẳng, gây phức tạp tình hình, đe dọa đến hòa bình, ổn định và an.
trong những ngày qua nhóm tàu khảo sát hải dương viii của trung quốc đã trở lại và tiếp tục hành vi xâm phạm nghiêm trọng vùng độc quyền kinh tế và thềm lục địa của việt nam được xác định theo các quy định của công ước liên hợp quốc về luật biển một nghìn chín trăm tám mươi hai